Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, vào lúc 20 h ngày 2 tháng 3 hôm nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra mưa đá rông lốc làm tốc mái nhiều nhà dân, cây cối gãy đổ.
Riêng tại thành phố Yên Bái, mưa đá đã gây mất điện và toàn thành phố, khiến cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Các huyện, thành phố đang tập trung huy động lực lượng giúp nhân dân khắc phục thiệt hại, thống kê thiệt hại.
Bên cạnh đó, các trường học, nhà công vụ và giáo viên cần khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Để bảo đảm cho công tác dạy và học.
Theo dự báo, đêm nay và sáng ngày mai mùng 3 tháng 3 trên địa bàn tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục có khả năng xảy ra mưa đá.
Tố lốc, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương.
Thực hiện trực ban nghiêm túc 24 trên 24 để kịp thời khắc phục thiệt hại.